Và các bạn, ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua. Sáng nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị
Cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng phạm về.
Các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai chuyển sang phần tranh luận. Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị mức án đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh là 17 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Trần Văn Minh là từ 25 đến 27 năm tù. Mức án đề nghị đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Văn Hữu Chiến là từ 13 đến 14 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, từ 5 đến.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Văn Hữu Chiến là từ 18 đến 20 năm tù. Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Công ty Cổ phần Bắc Nam 79, bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 17 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý đất đai, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ là từ 25 đến 27 năm tù.
Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về cả hai tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai, bị Viện Kiểm sát đề nghị tổng hợp các mức án từ 7 đến 16 năm tù giam. 7 bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, các mức án đề nghị là từ 2 đến 10 năm tù giam. 7 bị cáo bị truy tố.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 3 đến 6 năm tù giam. Đại diện Viện Kiểm sát kết luận, qua vụ án này cũng như các vụ án đã xét xử liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, có thể thấy đang tồn tại lỗ hổng trong việc thanh kiểm tra, giám sát quyền lực.
Quyền lực càng cao càng phải được giám sát chặt chẽ và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật diễn biến mới nhất của phiên tòa trong các bản tin sau.
Liên quan đến vụ việc gia đình người Hàn Quốc bị sát hại khiến người vợ tử vong, chồng và con gái bị thương.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Lee Young Hun.
Sinh năm 1990, quốc tịch Hàn Quốc, là nghi phạm thực hiện vụ án trên về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vào rạng sáng ngày 21 tháng 12 năm 2019, Lee Hyun Won đã trèo tường rào vào nhà và tấn công gia đình ông Yon Sang Won, quốc tịch Hàn Quốc.
Hậu quả khiến bà Trung Young Sok tử vong, còn ông Yon Sang Yong và con gái bị thương.
Sau khi gây án, đối tượng đã lấy đi 4 điện thoại, 8 triệu đồng.
Điều khiển xe ô tô của gia đình tẩu thoát về khu vực cầu Thủ Thiêm 2, phường Bình An, quận 2.
Tại đây, Lee Hyun Won đã đốt xe phi tang và đến chiều ngày 25 tháng 12, nghĩa là sau 4 ngày vụ án xảy ra.
Thì cơ quan công an đã bắt giữ được nghi can tại một khách sạn ở quận 1.
Vào khoảng 13 h 30 chiều qua, tại xóm Đình, thôn 5, xã Tràng Sơn, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ việc nghiêm trọng.
Người đàn ông 70 tuổi cầm dao chém ba người trong gia đình.
Thông tin này đã được lãnh đạo công an xã Tràng Sơn xác nhận.
Và cụ thể là vào khoảng 13 h 30 phút ngày 6 tháng 1 tại xóm Đỉnh, thôn 5, xã Tràng Sơn.
Thì một người đàn ông hơn 70 tuổi đã cầm dao sang nhà em gái và chém bị thương ba người trong gia đình.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, người đàn ông này đã ra cơ quan công an đầu thú.
Cả ba nạn nhân trong gia đình người em đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn trong gia đình.
Chiều cùng ngày, công an xã Tràng Sơn đã bàn giao nghi phạm cho công an huyện Thạch Thất để tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhận được tin báo của người dân về một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên trên đường Nguyễn Thái Học, phường 1, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Công an phường 1 đã nhanh chóng triển khai lực lượng xuống địa bàn, đồng thời khống chế, bắt giữ ba đối tượng.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Sơn Minh Trung, Đào Lê Nhật Vi và Võ Minh Trọng.
Được biết, Trung là đối tượng có một tiền án về tội giao cấu với trẻ em.
Trọng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm hai xe máy, một cây roi điện và một cây dao tự chế.
Hiện công an phường 1 thành phố Vĩnh Long đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Hai đối tượng bị bắt là Phạm Minh Viễn, sinh năm 1994, trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Và Trần Thế Lộc sinh năm 1994, trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn.
Vào dạng sáng ngày 30 tháng 12 năm 2019, Viễn và Lộc rủ thêm một số đối tượng khác.
Thực hiện hành vi bắt giữ Lại Minh Khánh, sinh năm 1992, trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn.
Để ép trả số tiền 120 triệu đồng nợ cá độ bóng đá trước đó.
Nhận được tin báo, công an tp Quy Nhơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng giải cứu nạn nhân.
Đồng thời bắt giữ hai đối tượng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đã thành quy luật, thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Luôn là lúc tội phạm cờ bạc gia tăng và diễn biến phức tạp.
Mới đây, thêm một đường dây đánh bạc quy mô lớn trên sông Luộc thuộc địa bàn xã Hiệp Lực, huyện Ninh Giang.
Đã được công an tỉnh Hải Dương triệt phá, cho thấy sự quyết liệt của lực lượng công an tấn công mạnh với loại tội phạm này.
Đây là 27 đối tượng trong vụ đánh bạc quy mô lớn vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ vào rạng sáng ngày 2 tháng 1 năm 2020 tại địa bàn huyện Ninh Giang.
Các đối tượng thường trú tại thành phố Hải Phòng, Nam Định và Hải Dương.
Vật chứng thu giữ gồm 1 tỷ 468 triệu đồng, 5 xe ô tô các loại, một tàu vỏ sắt trọng tài 500 tấn.
Là nơi tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau, mô tô vò sắt loại nhỏ.
Trong số các con bạc bị bắt giữ, cơ quan công an bước đầu xác định đối tượng cầm cái là Phạm Văn Bính.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Trú tại xã Thụy Hương, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
trong khoang tàu lớn mang số hiệu nb hai nghìn chín trăm tám mươi năm là hiện trường nơi các con bạc sát phạt nhau

đáng chú ý chiếc tàu vỏ sắt trọng tài năm trăm linh tấn là hiện trường nơi các con bạc sát phạt nhau
Tàu vỏ sắt trọng tài lớn dùng để tổ chức đánh bạc được các đối tượng trong đường dây hoán cải rất tinh vi.
Có nhiều lớp cửa ngăn có thể quan sát được phía bên ngoài.
Trong tàu được thiết kế lắp đặt nhiều thiết bị phương tiện hiện đại.
Ngoài ra tụ điểm này còn bố trí nhiều đối tượng canh gác trong và bên ngoài tàu.
Trong con tàu còn có cả các đối tượng cầm cố cho vay tiền tham gia đánh bạc.
Qua xác minh thì xác định đây là một cái sới bạc có quy mô rất là lớn.
Với cái phương thức hoạt động hết sức là tinh vi.
Các đối tượng thì hàng ngày thì tổ chức đánh bạc 2K từ 22 giờ đêm ngày hôm trước đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Mỗi ca thì có khoảng từ 60 đến 70 các đối tượng tham gia đánh bạc ở đây.
Số tiền để sử dụng đánh bạc thì cũng rất là lớn, hàng tỷ đồng.
Thông thường các vụ đánh bạc thì là chúng ta bắt quả tang.
Nhưng đối với cái sới đánh bạc này.
Vì là nó diễn ra trên sông nước.
Cho nên là để đảm bảo an toàn cho đối tượng và kể cả cho cán bộ chiến sĩ thì.
Chúng tôi cũng đã báo cáo xin ý kiến và được sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc.
Tỉnh, đồng chí phó giám đốc thì là phải tuyệt đối an toàn.
Cho nên là cũng không tổ chức bắt quả tang được trên sông.
Ban đêm rồi sông nước thì chúng tôi quyết định là tiến hành điều tra truy xét.
Với những giải pháp, sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Vấn nạn cờ bạc dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sẽ được ngăn.
Chặn kịp thời, giữ vững sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Tiếp theo là một số tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý tại Đà Nẵng và Đắk Lắk.
trước đó ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê.
Phát hiện tại khu chợ thuộc phường Hòa Khê một lô hàng hạt nêm.
Không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Qua xác minh, ông Hoàng Đình Nam là chủ của số hàng trên.
Kiểm tra nơi chứa hàng hóa, lực lượng chức năng phát hiện.
Một máy ép nhiệt, 7 bao hạt nêm 20 kg nhãn hiệu Bếp Hồng.
29 gói hạt nêm đựng trong các túi ni lông không có nhãn mác.
Cùng nhiều vỏ bao bột ngọt giả nhãn hiệu A1 và Knorr.
Khai nhận với cơ quan công an, ông Nam đã mua bao bì giả.
Từ một người không rõ lai lịch và về lấy bột nêm của thương hiệu khác.
Để đóng vào từng bao làm giả, bán ra thị trường với giá chênh lệch.
Hiện ông Nam bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tại tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Crong Park đã khởi tố.
Một đối tượng có hành vi tàng trữ, buôn bán hơn 2.600 bao thuốc lá nhập lậu.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an huyện Crong Park.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của bà Trương Thị Huệ.
Trú tại tổ dân phố 6, thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Tại hai nơi ở của bà Huệ ở Buôn Camerung, xã Hòa An và tổ dân phố 6, thị trấn Phước An.
Tổ công tác đã thu giữ hơn 2.600 bao thuốc lá gồm hiệu Z và 3 số 5.
Bà Huệ khai nhận đã mua số thuốc lá này của một người lạ với số tiền gần 38 triệu đồng về bán kiếm lời. Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Phương, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận An, xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước mắt phải.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Vương, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Điểm 1, xã Bình Trương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng này cao 1m7 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Lê Tấn Phát, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại tổ 10, phường Nguyễn Nghiêm.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết.
Sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.